Bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 10 tháng 9, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Chính thức trở lại trạng thái bình thường mới.
Trong tuần đầu, 14 phường của thành phố này sẽ thực hiện nguyên tắc người dân ở phường nào.
Hoạt động trong phạm vi phường đó.
Trong tuần tiếp theo, 14 phường sẽ được thông thương, trở lại trạng thái bình thường mới.
Và vẫn thực hiện kiểm soát chặt người ra vào các cửa ngõ.
Thành phố Thủ Dầu Một sẽ mở cửa trở lại chợ truyền thống, siêu thị trên địa bàn.
Với điều kiện tiểu thương bắt buộc phải được tiêm vaccine.
Và thực hiện đúng quy định 5K của Bộ Y tế.
Đến nay, thành phố đã tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân từ đủ 18 tuổi trở lên.
Đạt tỷ lệ gần 90%, dân số gần 326 người.
Dù tình hình dịch bệnh được kiểm soát tốt, nhưng thành phố Thủ Dầu Một.
Tiếp tục triển khai xét nghiệm sàng lọc tại các khu vực có nguy cơ cao.
Cũng từ giờ hôm nay, tỉnh Lào Cai cho hoạt động trở lại một số dịch vụ kinh doanh.
Cụ thể, các cơ sở làm đẹp được mở cửa trở lại nhưng phải đảm bảo nghiêm các biện pháp phòng dịch.
Nhà hàng ăn uống được hoạt động phục vụ khách tại chỗ, đảm bảo khoảng cách các bàn ít nhất 2 mét.
Phòng ăn không quá 30 chỗ ngồi.
Các chợ được phép hoạt động trở lại sẽ lập chốt kiểm soát tại các lối ra vào chợ.
Đồng thời có phương án kiểm soát không để người ngoại tỉnh đến giao thương mua bán tại chợ.
Chủ các cơ sở phải tạo mã qr để khách hàng chủ động khai báo y tế điện tử.